Cùng tỉnh Nghệ An. Trước đó nạn nhân vốn làm nghề buôn trâu bò.
Sau khi xác định được danh tính nạn nhân, cơ quan điều tra nhận định đây có thể là vụ sát hại người, cướp tài sản.
Nên hướng điều tra hung thủ được mở sang các mối quan hệ của nạn nhân trong khoảng thời gian trước lúc xảy ra vụ án.
Từ các tài liệu thu thập được, cơ quan điều tra phát hiện, trước lúc bị sát hại.
Một số nhân chứng cho hay có thấy nạn nhân đi cùng với một người đàn ông khác trên chiếc xe máy vào các thôn thuộc xã Cẩm Sơn để hỏi mua trâu.
Từ mô tả đặc điểm nhân dạng của nhân dân, các điều tra viên đã tiến hành rà soát đối tượng hiểm nghi trên địa bàn.
Sau gần 4 giờ đồng hồ khẩn trương truy xét, đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Trần Hữu Dũng.
Khi hắn đang lẩn trốn tại phòng trọ thuộc xã Cẩm Sơn.
Sau khi bị bắt giữ, đối tượng nhanh chóng được đưa về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra, công an tỉnh Nghệ An để đấu tranh làm rõ. Gần một.
Sau khi vụ án mạng xảy ra, gặp nghi can tại cơ quan điều tra, hắn vẫn đang trong tình trạng lơ mơ, không tỉnh táo vì đói thuốc.
Khiến các điều tra viên không thể làm việc được.
Theo lời kể của một điều tra viên, ngày hôm sau qua cơn đói thuốc, đối tượng bắt đầu ý thức được mọi việc mình làm.
Thoạt đầu hắn phủ nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Tuy nhiên, trước những chứng cứ thu thập được, đối tượng buộc phải cúi đầu nhận tội.
Theo đó, đối tượng khai nhận trước đây Dũng làm nghề lái xe, nhưng do lang bạt đây đó công việc lại không ổn định.
Nên gia đình đã gom góp tiền mua cho Dũng chiếc xe tải để chở hàng.
Tuy nhiên Dũng không chịu làm ăn mà lại rơi vào nghiện ngập ma túy.
Sau khi cưới vợ và sinh con, tưởng hắn tu trí làm ăn hơn, nào ngờ vẫn chứng nào tật nấy, dẫn đến nợ nần nhiều.
Cách thời điểm xảy ra vụ án khoảng một tuần, do mâu thuẫn với bố đẻ, Dũng đã bỏ nhà đi.
Quá trình lang thang, hắn thuê một phòng trọ tại xã Cẩm Sơn cùng huyện.
Tình cờ trong một cuộc nhậu, Dũng có quen với ông Sơn.
Khi biết ông Sơn làm nghề mua bán trâu bò, Dũng liền làm thân và hứa sẽ tìm mối giới thiệu.
Ông Sơn cũng nói với Dũng là nếu giới thiệu thành công, mỗi con trâu mua được, ông sẽ giả cho Dũng 300.000 đồng.
Theo lời hẹn, 7 giờ sáng ngày 24 tháng 5, ông Sơn đến phòng trọ đón Dũng bằng xe máy của mình.
Để Dũng dẫn vào thôn Nhân Tài thuộc xã Cẩm Sơn mua trâu.
Dũng dẫn ông Sơn vào nhà chị Dần xem trâu.
Tại đây, ông Sơn đã thỏa thuận với ông Tâm, bố của chị Dần.
Mua con trâu của gia đình chị Dần với giá 21,5 triệu đồng.
Sau khi thống nhất, Sơn chở ông Tâm qua nhà ông Tâm ở gần nhà chị Dần.
để trả số tiền trên và hẹn chiều sẽ đến bắt Châu.
Ngay sau đó, Dũng cũng đi bộ sang nhà ông Tâm.
Và cùng ông Sơn tiếp tục sang thôn Nhân Tiến cùng xã để tìm mua trâu.
Khi vào ba nhà khác ở trong thôn nhưng không mua được, ông Sơn điều khiển xe máy chở Dũng về.
Lúc này khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày.
Do nợ nần nhiều cùng với nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài và trả nợ.
Dũng nảy sinh ý định sát hại ông Sơn hòng cướp tài sản.
Chính vì thế, khi đi qua khu vực đồi chè thuộc thôn Tân Tiến.
Quan sát xung quanh thấy vắng người.
Dũng lập tức rút con dao nhọn thủ sẵn trong người.
Tác động một nhát vào hông của ông Sơn.
Bị tác động bất ngờ, mất tay lái nên ông Sơn cùng Dũng và chiếc xe ngã xuống đường.
Biết bị đối tượng hãm hại.
Ông Sơn nhanh chóng vùng dậy bỏ chạy và kêu cứu.
Nhưng nhanh như cắt, đối tượng Dũng đuổi theo.
Và tác động nhiều nhát vào lưng khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi kéo xác nạn nhân vào giữa các luống chè hòng phi tang.
Dũng lục trong người nạn nhân lấy tiền, điện thoại di động.
và chìa khóa xe nổ máy bỏ trốn.
Trên đường đi, đối tượng vứt con dao gây án cách hiện trường chừng 40 mét.
Trên đường về, Dũng còn kịp ghé qua nhà ông Tâm.
Hòng chiếm đoạt số tiền mua trâu của ông Sơn.
Dũng nói với ông Tâm là ông Sơn vừa bị tai nạn nên chưa bắt trâu.
Để có tiền nằm viện.
Ông Sơn xin lại số tiền 19 triệu đồng.
Vừa thanh toán lúc nãy và có trừ lại 2,5 triệu đồng để đặt cọc.
Hẹn lúc nào khỏi sẽ bắt Châu lấy tiền.
Dũng lấy xe của nạn nhân chạy về phòng trọ ở xã Cẩm Sơn.
Thay bộ quần áo dính máu và tiếp tục chạy về nhà bố mẹ đẻ ở xã Đỉnh Sơn.
Vừa về đến nhà thấy mẹ đẻ bị đau.
Đối tượng liền chở bà lên bệnh viện huyện Con Cuông.
Tại đây Dũng lấy 1 triệu đồng trong tổng số tiền vừa cướp được.
Để thanh toán tiền làm thủ tục nhập viện.
Sau đó hắn nhanh chóng quay về phòng trọ tại xã Cẩm Sơn để lẩn trốn.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ chưa đầy 4 tiếng đồng hồ.
Lực lượng cảnh sát đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Với những thành tích xuất sắc nói trên.
Sáng 29 tháng 5, lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An, lãnh đạo huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Anh Sơn.
Đã trao thưởng cho phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Anh Sơn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngày 19 tháng 10 năm 2017, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Trần Hữu Dũng về các tội danh.
Giết người cướp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa chật cứng người tham dự, song đa phần là người thân của người bị hại.
Còn phía bị cáo tuyệt đối không bóng người thân.
Người mẹ quá sốc trước hành vi nhẫn tâm, vô nhân đạo của con mình.
Mà tự giải thoát bằng thuốc diệt chuột.
Nhờ cấp cứu kịp thời, bà đã qua cơn nguy kịch.
Song vì sức khỏe vẫn chưa hồi phục nên không tham gia phiên tòa.
Người vợ trẻ của Trần Hữu Dũng một nách hai con.
Sau khi Dũng bị bắt, cô ôm con về nương nhờ nhà bố mẹ đẻ.
cũng không đến dự tòa.
Đứng trước vành móng ngựa, y lạnh lùng kể lại rành rọt quá trình thực hiện tội ác của mình.
Trong tiếng nấc nghẹn của người thân nạn nhân.
Dũng cho hay, nguyên nhân dẫn đến phạm tội là mình do nợ nần túng thiếu nên làm liều.
Dũng không có ý định tước đoạt mạng sống của anh S.
Nhưng không thể lý giải vì sao khi nạn nhân bỏ chạy.
Vẫn đuổi theo, đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Đây là lần thứ ba Trần Hữu Dũng đứng trước vành móng ngựa.
Trước đó tháng 5 năm 2003, Dũng bị Tòa án Nhân dân huyện Thanh Liêm, Hà Nam.
Tuyên phạt 6 tháng tù về tội vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Chưa thi hành án.
Đến tháng 12 năm 2003, Dũng tiếp tục bị Tòa án Nhân dân huyện Tương Dương.
Tuyên phạt 30 tháng tù tội trộm cắp tài sản.
Khi được nói lời sau cùng, Trần Hữu Dũng đã cúi đầu gửi lời xin lỗi tới gia đình bị hại.
Cầu mong sự tha thứ, mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt.
Để bị cáo có cơ hội sống, bù đắp cho gia đình và phía bị hại.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi phạm tội của Trần Hữu Dũng là đặc biệt nghiêm trọng.
Phạm một lúc nhiều tội danh như giết người, cướp tài sản.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhân thân xấu không còn giá trị cải tạo.
Cần loại bỏ vĩnh viễn ra khỏi đời sống xã hội.
Vì vậy, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Hữu Dũng mức án tử hình về tội giết người.
6 năm tù về tội cướp tài sản, 2 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt, bị cáo Trần Hữu Dũng phải chịu mức án tử hình.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Dũng phải bồi thường cho gia đình bị hại 163 triệu đồng.
Cấp dưỡng nuôi hai con của anh S đến tuổi trưởng thành, mỗi cháu 1,5 triệu đồng một tháng.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.